Ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an đã cung cấp thêm những thông tin mới.
Về kết quả điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Việt này đã bắt tay với các đối tác nâng khống giá kit xét nghiệm lên khoảng 45.
Số tiền Việt Á thu về trong vụ này là trên 500 tỷ đồng.
Số tiền hoa hồng mà Việt Á chi cho các đối tác là gần 800 tỷ đồng.
Bộ Công an đang tích cực mở rộng điều tra, phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Thực hiện các yêu cầu của ban chỉ đạo đối với vụ án này.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 19 bị can về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành kê biên 28 bất động sản, phong tỏa tài khoản hơn 320 tỷ đồng.
Usd và tạm giữ số tiền hơn 4,8 tỷ đồng do một số cá nhân có liên quan tự nguyện giao nộp.